Hiệp định Thương mại Hàng hóa ASEAN hay còn gọi là ATIGA chính thức được áp dụng đã và đang tạo thêm nhiều áp lực cho ngành mía đường của nước ta.
Khi ATIGA có hiệu lực, tất cả hạn ngạch và thuế suất nhập khẩu đường dự kiến sẽ bị bãi bỏ hoàn toàn.
Lúc đó nguồn đường từ các quốc gia sẽ được mua bán tự do trên thị trường.
Điều này đồng nghĩa với việc ngành mía đường của Việt Nam phải trực tiếp đương đầu với sự cạnh tranh gay gắt từ các doanh nghiệp mía đường nước ngoài.
Có thể nói, chủ trương hội nhập kinh tế quốc tế là xu thế tất yếu.
Tuy nhiên, tiến trình hội nhập như thế nào để bảo đảm thực hiện có hiệu quả, giữ vững ổn định chính trị, xã hội, môi trường cạnh tranh công bằng và minh bạch cho các doanh nghiệp và bà con nông dân trồng mía đang là bài toán khó hiện nay.

Mía đường từ lâu đã được xem là.
Một trong các ngành kinh tế mũi nhọn của nhiều quốc gia.
Vì vậy, nhiều quốc gia trên thế giới đều dành những chính sách ưu đãi để ngành mía đường phát triển.
Đồng thời trong quá trình thực thi các FTA, hàng rào bảo vệ đối với những loại sản phẩm đặc biệt như mía đường luôn được gỡ xuống sau cùng.
Hiện nay hầu hết các nước đã dùng chi phí người tiêu dùng để tài trợ cho sản xuất mía đường.
Tất cả các quốc gia xuất khẩu đường đều can thiệp để giá đường tại thị trường nội địa ở mức tương đối cao.
Trong khi giá đường trên thị trường quốc tế ở mức thấp.
Đứng trước những chính sách bảo hộ cùng sự hỗ trợ tối đa cho ngành mía đường của chính phủ các nước ASEAN.
Toàn bộ các mắt xích trong chuỗi sản xuất mía đường Việt Nam đã, đang và sẽ đứng trước nguy cơ gặp khó khăn sau hội nhập.
Trong cái khối mà chúng ta sẽ nhập ATIGA đó, trong đó là cái khối mà có sản xuất mía đường là Thái Lan, là Indo, là Philippines.
Thì họ luôn luôn giữ giá đường.
Kèm theo giá đường có nghĩa là giữ giá mía ở mức bảo đảm cho nông dân đủ sống.
Theo số liệu của Hiệp hội Mía đường Việt Nam.
Niên vụ 2018-2019, tổng diện tích mía nguyên liệu hiện đã giảm khoảng 30.
Chi phí đầu tư mỗi 1.000 mét vuông mía khoảng 7 triệu đồng, nhưng chỉ thu được khoảng 3 tới 4 triệu.
Khiến nông dân nợ ngân hàng rất nhiều.
Một số vùng thua lỗ nặng, nông dân chẳng mặn mà gì với việc trồng mía.
Và thậm chí là bỏ ruộng vì càng đầu tư càng lỗ. Nếu mà nhà máy xuống, mía xuống thì chắc là cái rồi.
Trồng cái khác để mà xuống, nhưng mà giá vẫn ổn định thì chắc là vẫn trồng mía. Tại các tỉnh khu vực miền Tây, nhiều hộ dân chuyển sang trồng cây khác hoặc nuôi trồng thủy sản.
Nhưng việc này cũng không hề đơn giản.
Đặc biệt như tại tỉnh Trà Vinh, từ 4.500 hectare.
Diện tích đất trồng mía, đến nay diện tích trồng mía trên toàn tỉnh hiện đã giảm xuống còn 3.500 hecta.
Hiện nay thì thực tế đó thì có những nơi là bà con vợ là rất là khó khăn, cho nên là cái việc mà chăm sóc đó.
Chăm sóc đối với diện tích trồng mía đó thì có khi là bà con là không mặn mà nữa.
Thiếu mía nguyên liệu buộc các nhà máy duy trì sản xuất công suất thấp.
Thậm chí đã có nhiều nhà máy phải tạm dừng hoạt động.
Tính tới nay đã có 17 trên 30 nhà máy đường thua lỗ, mất vốn chủ sở hữu.
Một số nhà máy phải tạm dừng hoặc có thể phá sản.
Đến hết tháng 6 năm 2019, các nhà máy đường đã sản xuất lũy kế ép được 12 triệu tấn mía.
Và sản xuất được khoảng 1,2 triệu tấn đường.
Giá mía 10 chữ lượng đường tại ruộng ở khu vực phía Bắc được các nhà máy thu mua từ 750 tới 900 đồng một kg.
miền trung và tây nguyên từ bảy trăm hai mươi đến tám trăm năm mươi
720 đến 800 đồng một kg và miền Nam từ 720 đến 800 đồng một kg.
Tất cả những điều này đã tạo nên yêu cầu bức thiết hiện nay, đó chính là cần phải đẩy mạnh hơn nữa việc tái cơ cấu ngành mía đường.
Theo nhiều chuyên gia, hiện nay nước ta đã có rất nhiều cơ chế, chính sách để tái cơ cấu ngành mía đường, tuy nhiên việc thực hiện vẫn còn chậm tại nhiều địa phương.
Đất nước chúng ta nó có nhiều cái vùng vi khí hậu khác nhau, Nam, Trung, Bắc, thì mỗi vùng nó phải có một cái giống chủ lực thì mới có được cái năng suất cao.
Và cái gì đất đai chúng ta cũng là một cái điểm nghẽn để mà chúng ta có thể cơ giới hóa được. Không thể có 0,3 hecta, 0,5 hecta mà chúng ta để có cơ giới hóa hiệu quả được.
Và một cái máy nó phải chạy, nó phải 10, 20, 30 hecta, thì do đó là đấy là cái trở ngại nhất trong cái sản xuất nguyên liệu.
Theo lộ trình cam kết của Hiệp định Thương mại Hàng hóa ASEAN, từ ngày

Mặt hàng đường từ các nước trong khối ASEAN vào Việt Nam sẽ được xóa bỏ hạn ngạch nhập khẩu, với thuế suất nhập khẩu chỉ 5%.
Hệ quả là sau hội nhập, chắc chắn hàng triệu người nông dân trồng mía sẽ không có việc làm.
Do đó, nhà nước cần có cơ chế chính sách hỗ trợ ngành mía đường.
Đề nghị là Đảng, Nhà nước nên có quan tâm chính sách hỗ trợ, có thể là hỗ trợ trực tiếp cho người nông dân.
Trong trường hợp mà hỗ trợ trực tiếp thì chúng ta nghiên cứu chính sách cho phù hợp để giúp cho bà con nông dân vượt qua cái khó khăn này.
Có thể chúng ta hỗ trợ trực tiếp thông qua thực hiện cái giống ba cấp, hỗ trợ giống này và cái hỗ trợ về phương tiện vận tải cho những vùng đặc biệt khó khăn, vùng đồng bào dân tộc.
Các khối nước ngoài đó thì họ cho rằng là chúng ta cũng không phải là bảo hộ.
Bộ Nông nghiệp thì cũng rất đồng ý với cái đề xuất của bên Hiệp hội Mía đường là cũng có cái đề xuất là nghiên cứu đề nghị Chính phủ xây dựng.
Ban hành nghị định về sản xuất kinh doanh mía đường, tạo hành lang pháp lý điều chỉnh hoạt động sản xuất kinh doanh mía đường.
có chính sách hỗ trợ hành đường phát triển hoạt động vận hữu
Tại công ty cổ phần mía đường Sơn La, đứng trước thách thức hội nhập, công ty đã xác định rõ.
Việc tái cấu trúc lại công ty theo hướng nâng cao chất lượng sản phẩm là hướng đi cần phải thực hiện.
Trong đó, việc đẩy mạnh liên kết sản xuất với người nông dân là hướng đi đang được công ty triển khai thực hiện.
Hàng năm chúng tôi liên tục đi tìm hiểu các cái loại giống mới, giống tốt, có năng suất cao và kháng bệnh về đầu tư cho bà con.
Toàn bộ vốn chúng tôi sẽ cung cấp đầu tư 100%.
Ngoài ra thì toàn bộ các cái hệ thống về vận chuyển cho bà con.
Từ ruộng thì chúng tôi được cam kết mua mía tại ruộng trở về, chúng tôi cũng sẽ có một cái giá bảo hiểm.
Bà con yên tâm là gì? Là khi ký hợp đồng là đã biết được cái giá bảo hiểm, ví dụ như là tối thiểu nhất là giá 800.
Mặc dù có thể là giá thị trường thấp hơn nhưng tôi vẫn chấp nhận mua cái giá đấy để cho bà con yên tâm khi làm mía.
Thế còn thị trường lên chúng tôi cũng sẽ mua cao hơn.
Hai là tiêu thụ toàn bộ cái sản phẩm mía của bà con.
Bằng việc liên kết sản xuất.

Vùng sản xuất hàng hóa lớn nên việc áp dụng cơ giới hóa trong sản xuất và thu hoạch được áp dụng.
Điều này đã góp phần tăng năng suất, giảm giá thành cho sản phẩm nhằm nâng sức cạnh tranh của sản phẩm của công ty trên thị trường.
Việc thanh toán giá mua mía cho bà con được đầy đủ cũng được triển khai thực hiện để người dân yên tâm khi sản xuất.
Như những năm trước thì chúng tôi sản xuất là 500.000 tấn mía, 500.000 tấn mía trên một vụ.
Nhưng đột biến năm nay là cũng là một cái năm mà lớn nhất là 620.000 tấn mía.
Thì cái thành tích này thì cũng là công ty mía đường Sơn La là cũng gắn bó với người dân và cũng đầu tư cho người dân để người dân trồng mía bán cho nhà máy.
Sau 3 năm nâng cấp thì hiện nay là nhà máy là đang trong công suất là 5.000 tấn mía trên ngày.
và hiện tại là đang chạy chín mươi
90% của công suất là 4.500 tấn mía trên ngày để tiêu thụ hết lượng mía cho người dân trên địa bàn hai huyện Mai Sơn và Yên Châu.
Tái cấu trúc lại công ty cũng là một trong những giải pháp được nhiều công ty mía đường nước ta đang triển khai thực hiện.
Tuy nhiên chỉ có tái cấu trúc thôi chưa đủ. Trước thềm hội nhập, để cứu thành công ngành mía đường nước ta còn rất nhiều việc cần làm.
Theo ý kiến của nhiều chuyên gia cho rằng.
Trước bài toán đặt ra cho ngành.
Việt Nam trong bối cảnh hội nhập. Nếu nhiều quốc gia trên thế giới có thể bảo hộ ngành đường thì chúng ta cũng nên có những cơ chế chính sách để bảo đảm tính công bằng cho ngành mía đường cạnh tranh.
Hội nhập thì là một chủ trương đúng.
Nhưng mà có một số ngành nghề.
Và trong đó đặc trưng là riêng cái đường và cái cây mía là có những cái loại đặc thù và các nước khác mà.
Đặc biệt các nước châu Á đều bảo hộ rất là nặng.
Và khi bảo hộ như vậy á thì về phía nhà nước mình cũng nên có một cái hình thức nó bảo hộ tương xứng để bảo tính công bằng.
Có thể nói ngành mía đường nước ta hiện còn rất nhiều tiềm năng lợi thế, do đó cần đa dạng hóa sản phẩm để tăng nguồn thu nhập.
Thí dụ như bã mía không chỉ để làm nguyên liệu phát điện mà còn có thể làm giá thể nấm, phân bón hữu cơ cũng mang lại lợi nhuận và hiệu quả cao.
Ngành mía đường nên phát triển những cái công nghiệp mà liên quan tới ngành mía đường, chẳng hạn sử dụng bã mía, chẳng hạn như điện sinh khối.
Thì chúng ta cũng nên quan tâm trong thời gian tới.
Và theo Hiệp hội Mía đường cũng đề xuất đó, thì trong thời gian tới thì chúng ta nên điều chỉnh lại cái giá thu mua điện từ cái điện sinh khối này để đảm bảo được là các cái nhà máy điện.
Vừa là tận dụng được cái phế thải từ sản phẩm mình ra.
Thì chúng ta có thể là điều chỉnh để rồi các doanh nghiệp mía đường nó có lãi.
Cũng nhằm là khi mà doanh nghiệp đường hoạt động hiệu quả, doanh nghiệp thu mua sản xuất mía đường hoạt động hiệu quả thì cũng là sẽ giúp chia sẻ với bà con nông dân.
Hội nhập sẽ đem lại những cơ hội và thách thức lớn trước mắt và lâu dài đối với ngành mía đường là cạnh tranh gay gắt hơn.
Để ngành mía đường tồn tại, phát triển và nâng cao sức cạnh tranh trong bối cảnh hội nhập.
Nhất là sau khi Hiệp định Thương mại Hàng hóa ASEAN.
Các bộ ngành địa phương và các nhà máy cần tập trung cơ cấu lại ngành mía đường, nâng cao khả năng cạnh tranh và hội nhập theo cơ chế thị trường.
Đặc biệt tập trung cơ cấu lại sản xuất nguyên liệu mía nhằm giảm chi phí sản xuất, hạ giá thành mía nguyên liệu để nông dân có lợi.

Một loại nho đắt đỏ bậc nhất thế giới.

Một loại nho mang hương vị vô cùng đặc biệt với vị ngọt rất đậm đà.
Đó chính là nho mẫu đơn, giống nho được mệnh danh ngon nhất thế giới và là một trong những thực phẩm organic điển hình của Nhật Bản.
Nho mẫu đơn, một loại nho nổi tiếng có xuất xứ từ Nhật Bản.
Mẫu đơn được trồng ở Okayama, Yamanashi, Nagano, Kagawa và Yamagata.
Nhưng người Nhật đều biết nho mẫu đơn ngon nhất thế giới ở vùng Okayama, Nhật Bản, nơi được mệnh danh là vương quốc trái cây.
Vì Okayama là vùng đất của ánh mặt trời với lượng mưa hầu như rất ít.
Nhưng khí hậu ôn hòa giúp tạo nên những loại trái cây đạt chất lượng tốt nhất, mang hương vị vô cùng đặc biệt, vị ngọt đậm đà.
Hiện tại công đoạn trồng và chăm sóc nho này chỉ duy nhất người trồng tại Nhật biết.
Điều đặc biệt ấy chính là công đoạn tạo nên trái nho đẳng cấp thế giới.
Giống như các loại dưa lưới, nho mẫu đơn cũng được trồng theo kiểu một nhánh một chùm.
Do đó các chùm nho sẽ được hấp thụ tối đa các chất dinh dưỡng, từ đó sản xuất ra loại nho có chất lượng cao.
Mỗi chùm nho đều được bọc bằng giấy để ngăn ngừa sự tấn công của các loại côn trùng.
Nho thường được thu hoạch từ đầu tháng 6 đến cuối tháng 10.
Người trồng sẽ kiểm tra ngẫu nhiên các loại nho để kiểm tra độ ngọt của nho.
Họ sẽ không thu hoạch cho đến khi nho đạt được độ ngọt tiêu chuẩn.
Để tạo ra những trái nho ngon bậc nhất thế giới thì việc chăm sóc không hề đơn giản.
Công đoạn chăm sóc như cắt tỉa lá, tỉa chùm thường do người trung tuổi thực hiện.
Bởi chỉ ở tuổi trung niên, họ mới kỹ tính và kiên nhẫn chăm sóc tỉ mỉ cho từng chùm nho.
Họ thổi hồn vào những trái nho và quan sát từng ngày, từng giờ xem chùm nho lớn đến đâu.
Để căn chỉnh làm sao cho chùm nho có số quả nhất định.
Bởi nếu để chùm nho quá nhiều quả thì cây mẹ sẽ không thể chăm sóc tốt cho từng đứa con của mình.
Vì lượng sữa chảy về nuôi quả không thể đủ để cho ra những trái nho có chất lượng tốt nhất.
Nho có vị ngọt nhờ nắng sớm mai, gió đồi thung lũng và hanh khô của đất trời.
Nhờ sự tần tảo sớm hôm chăm sóc, tỉ mỉ tới từng chi tiết nhỏ.
Mà nho mẫu đơn có hương vị đặc biệt, không có loại quả nho nào sánh được.